Gần 3 tháng nay, nguồn nước phía sau đập chính và kênh dẫn của hệ thống công trình thủy lợi Ngàn Trươi, Cẩm Trang.
Bỗng chuyển sang màu đỏ đục, bốc mùi hôi nồng nặc.
Điều đáng nói đây là nguồn nước trực tiếp phục vụ việc sản xuất và sinh hoạt cho người dân 6 huyện.
Ở vùng hạ du cuối kênh nên bà con nơi đây đang vô cùng lo lắng.
Trước tình trạng này, chính quyền địa phương và các cơ quan chức năng đã đi thị sát để truy tìm nguyên nhân.
Đây là màu nước tại khu vực đập dâng của hệ thống công trình thủy lợi Ngàn Trươi Cẩm Trang hiện nay.
Nước bốc mùi hôi thối, nổi váng.
Sau khi kiểm tra tình hình, Bí thư Tỉnh ủy Hà Tĩnh Lê Đình Sơn yêu cầu các đơn vị phải xả kiệt nước trong đập dâng vào ngày 30 tháng 7.
Để lấy lượng mùn lắng đọng phía dưới đáy đập đem xét nghiệm.
Ngoài ra sẽ cô lập các nguồn xả thải khác xả ra đập dâng để lấy mẫu quan trắc, xác định chính xác nguyên nhân gây ra ô nhiễm.
Các sở ban ngành được yêu cầu trước mắt phải bảo đảm được nguồn nước sinh hoạt cho người dân và gia súc thuộc 6 huyện vùng hạ du.
Bên cạnh đó, các đơn vị chuyên môn trong vòng 10 ngày phải tìm ra nguyên nhân gây ra ô nhiễm tại hệ thống thủy lợi Ngàn Trươi.